Huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, 18 năm tù giam về tội giết người và phải bồi thường cho gia đình bị hại số tiền là 142 triệu đồng. Theo cáo trạng vào năm 2007, bực tức vì vợ không đồng thuận làm ăn và nghi ngờ vợ ngoại tình, Inon Hờ Móc đã hành hung khiến vợ tử vong rồi chôn xác phi tang. Sau 10 năm trong khi lái máy múc đất, một người dân đã phát hiện có nhiều mảnh xương và các vật dụng sinh hoạt của con người nên báo với cơ quan chức năng. Sau khi nghe tin, cùng ngày Inon Hờ Móc đã đến công an xã Ea Bông để đầu thú. Được biết là Inon từng có 2 tiền án về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản. Công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An vừa ra quyết định xử phạt hành chính đối với 16 người về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo đó, vào ngày 12 tháng 6, những người này đã tụ tập tại khu công nghiệp Hòa Bình, huyện Thủ Thừa.
Lấy lý do phản đối một số dự thảo luật đang được Quốc hội bàn luận để chạy xe máy quanh các nhà xưởng nẹt bô và hò hét trong nhiều giờ liền.
Công an đã xác định 16 người có hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự, do đó đã ra quyết định xử phạt 200.000 đồng một người.
Đồng thời 9 người khác có tham gia vào vụ việc trên nhưng chưa đến mức độ xử lý hành chính.
Cơ quan điều tra yêu cầu phải cam kết giữ gìn an ninh trật tự và không tái phạm.
Trước đó, liên quan đến việc gây rối vào ngày 12 tháng 6 tại Long An, Công an thành phố Tân An đã khởi tố bị can đối với 5 người để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Mới đây, một vụ khai thác vàng trái phép xảy ra tại khu vực đồi Tạng, xã Bắc Sơn, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình, khiến hai người bị vùi lấp.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra đã có nhiều thông tin trái chiều xung quanh vụ việc này.
Trước diễn biến phức tạp tại địa bàn, Công an huyện Tân Lạc đã thành lập tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự và có thông tin chính thức về vụ việc.
Sự việc xảy ra vào khoảng 2 giờ ngày 5 tháng 7.
Lực lượng công an phát hiện tại khu vực đồi Tạng có khoảng gần 200 người tụ tập để khai thác vàng trái phép.
Trong quá trình đào bới, hầm khai thác vàng đã bị sụt lở dẫn đến hai người bị vùi lấp.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng đã phối hợp cùng người dân nhanh chóng tổ chức đào bới và cứu được hai người đảm bảo an toàn.
Đồng thời, Công an huyện Tân Lạc đã tăng cường tổ công tác, kịp thời có mặt, huy động thêm các lực lượng công an xã, dân quân tự vệ để tuyên truyền vận động.
Đến khoảng 5 giờ cùng ngày, tình hình tại khu vực đồi Tạng được ổn định, người dân rời khỏi hiện trường, không tham gia đào đãi vàng trái phép.
Đối với khu vực mà xác định được là có vàng mà đang khai thác đây thì.
Chúng tôi cùng với giao cho lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương đã tổ chức họp dân tuyên truyền vận động người dân.
Nếu chúng ta cố tình khai thác là chúng ta vi phạm pháp luật.
Chính vì thế là đa số người dân là đồng tình ủng hộ và cũng thực hiện nghiêm.
Tuy nhiên là bên cạnh đó thì có một số đối tượng ở bên ngoài, đặc biệt các cái xã khác, các cái huyện khác của ngoài huyện Tân Lạc ra thì có cái xúi giục và có cái chương trình.
Người ta mua đất ở đây, mua không phải người ta đào đãi đây mà người ta mua đất bằng cân, bằng các bao tải.
Chính thế là công tác một mặt nào đó thì ngoài huyện Tân Lạc ra chúng tôi cũng có văn bản.
Đề nghị với huyện Mai Châu là cùng phối hợp, đặc biệt các cái xã của huyện Mai Châu giáp ranh huyện Tân Lạc thì cũng tập trung đến khu vực này rất là đông.
Xét thấy vụ việc khai thác vàng trái phép tại xã Bắc Sơn có dấu hiệu ngày càng phức tạp.
Theo đó, các cơ quan chức năng huyện Tân Lạc, Hòa Bình đã họp bàn phương án giải quyết tình hình khai thác vàng trái phép tại khu vực đồi Tạng, xã Bắc Sơn.
Đồng thời cảnh báo người dân địa phương chấm dứt ngay việc khai thác vàng trái phép, gây mất an ninh trật tự và gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng tại địa phương.
Từ đầu tháng 4 năm 2018, trên địa bàn huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy gây lo lắng trong nhân dân.
Với những thông tin tài liệu thu thập được, Công an huyện Tiên Phước đã xác minh và bắt giữ hai nhóm đối tượng trực tiếp gây ra các vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện.
Nhóm thứ nhất gồm Nguyễn Văn Định và Lê Trần Sơn Hà cùng chú huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi, thực hiện 7 vụ trộm cắp xe máy.
Nhóm thứ hai gồm Trần Đình Tịnh, Nguyễn Văn Nhỏ cùng chú thành phố Tam Kỳ và Nguyễn Tấn Hoàng, Nguyễn Tấn Hùng, Nguyễn Trà Huy cùng chú huyện Tiên Phước đã thực hiện hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã bắt một đối tượng là nữ giới chuyên trộm cắp bình ắc quy xe ô tô tại các công trình.
Đối tượng là Dương Thị Kim Quyên, chú ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang. Trong lúc vận chuyển hai bình ắc quy xe ô tô đi tiêu thụ thì bị công an huyện Sơn Tịnh phát hiện bắt giữ.
Quyên khai nhận lợi dụng khoảng thời gian từ 3 đến 5 giờ sáng, các xe ô tô để ở công trình xây dựng không có người trông coi đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp bình ắc quy rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài.

Trú tại xóm Vườn Hoa, thị trấn Lục Nam, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang. Đối tượng này cao 1m76, sống mũi thẳng, dái tay trúc và có sẹo chấm ở đuôi lông mày trái.
Ngoài ra, Công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lâm Thị Quý, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại thôn Nóng, xã Kiên Lao, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội không thi hành án.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.
Công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.